Hai đối tượng trộm xe mô tô khi đang trên đường đi tiêu thụ đã bị đội cảnh sát hình sự công an thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long phát hiện bắt giữ.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng là Nguyễn Văn Văn và Lê Văn Vịnh cùng chú tại tỉnh Hải Dương khai nhận khoảng 7 giờ ngày 23 tháng 3 đã lấy trộm chiếc xe mô tô của chị Nguyễn Thị Ánh Tuyết.
Trong lúc cả hai đang điều khiển xe đi tiêu thụ thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Qua làm việc, Văn và Vịnh cũng khai nhận phương tiện mà hai đối tượng dùng để đi trộm là xe mà cả hai đã trộm được trước đó.
Qua test nhanh, cả hai đối tượng đều dương tính với chất ma túy.
Được biết Văn có một tiền án về tội trộm cắp tài sản, Vịnh có một tiền án về tội trộm cắp tài sản và tàng trữ trái phép chất ma túy.